Mấy ngày gần đây liên tiếp xảy ra hiện tượng cây xanh trong trường học bị bật gốc, gãy đổ.
Đặc biệt, một sự việc rất đau lòng đã xảy ra khi một em học sinh đã tử vong do bị cây đổ vào người.
Điều này đã khiến cho dư luận hết sức lo lắng và công tác quản lý cây xanh trong khu vực trường học.
Vì vậy mà các trường học tại Hà Nội đã và đang khẩn trương tiến hành rà soát tình trạng an toàn cây xanh trong trường học.
Đặc biệt là khi mùa mưa bão đang cận kề.
Tại Hà Nội, hiện các cây xanh trong khuôn viên trường đều do các trường tự quản lý.
Với cây có nguy cơ gãy đổ, nhà trường sẽ báo cáo cho Ủy ban Nhân dân quận, huyện.
Sau đó cơ quan này sẽ cử cán bộ chuyên môn về cây xanh xuống đánh giá, lập biên bản xử lý, thay thế cây theo quy định.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng yêu cầu công ty công viên cây xanh Hà Nội và các quận huyện rà soát.
Cắt tỉa lại tất cả các cây xanh ở các trường học trên địa bàn thành phố, không để gây nguy hiểm cho học sinh.